Lại có thêm một vụ nghi bạo hành trẻ em xảy ra tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Công an huyện Thạch Thất đang làm rõ vụ bé gái 3 tuổi nghi bị bạo hành, nhập viện trong tình trạng hôn mê co giật.
Kết quả chụp X quang cho thấy trong sọ não của cháu bé có những hình ảnh giống đinh kim, tổng cộng là 9 cái.
Sau khi thăm khám phát hiện bé gái có nhiều lịch sử bệnh án bất thường.
Theo đại diện của Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, đơn vị này có nghi ngờ cháu bé bị bạo hành.
Trước khi nhập viện cháu bé từng bó bột tay, phần bó bột được thực hiện trước đó 2 tuần.
Khai thác lịch sử bệnh, trước đây 3 tháng, bệnh nhi này từng ngộ độc thuốc trừ sâu và được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đại diện bệnh viện cho biết sau khi sâu chuỗi lại các dữ liệu lịch sử bệnh án của bệnh nhi.
Thì nhận thấy cháu bé có dấu hiệu bất thường nên đã trình báo với cơ quan công an.